Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa quyết định cập nhật thêm 130 dự án nhà ở, gồm cả nhà ở xã hội và nhà ở thương mại vào kế hoạch phát triển nhà ở thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn
Cụ thể, thành phố đã bổ sung 126 dự án nhà ở thương mại, trong đó có 3 dự án tại khu vực trung tâm hiện hữu, 17 dự án tại khu vực nội thành hiện hữu, 60 dự án tại khu vực nội thành phát triển và 46 dự án tại khu vực huyện ngoại thành.
Ngoài ra có 4 dự án nhà ở xã hội tại khu vực nội thành phát triển cũng được bổ sung vào kế hoạch này.
Theo đề án phát triển thị trường bất động sản thành phố Hồ Chí Minh giai đoạn 2016-2020, diện tích bình quân nhà ở tại thành phố là khoảng 8,3 triệu mét vuông một năm.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng cần bảo đảm khoảng 80.000 căn nhà mỗi năm cho người dân.